Thế một khi đã nhóp phiếu xong rồi thì khi ra đồng người ta nhìn thấy ruộng ta chán quá thì người ta vác giả. Canh tác trên diện tích ruộng cao, không rơi vào vùng trũng, tránh được mặt đường lớn là điều mong muốn của bất kỳ nhà nông nào.
Tuy nhiên, sau khi dồn điền đổi thửa, nhiều gia đình không được phân lô đất như kỳ vọng, thậm chí lại phải chuyển từ chỗ đất tốt xuống vùng đất xấu.
Lúc đó, gia đình ông Lê Quang Kính cũng rơi vào trường hợp như vậy.
Hoạt động canh tác sau dồn điền đổi thửa khó khăn đủ bề.

Thế nhưng khi thấy tình hình trong thôn ngày càng trở nên phức tạp, người dân liên tục phản đối việc dồn điền đổi thửa.
Là lúc ông Kính đã mạnh dạn đi đầu, vui vẻ nhận khoảng đất ruộng mới.
là lúc ông kính đã mạnh dãn đi đầu vui vẻ nhận khoảng đất ruộng mới
Nhưng ông luôn vững tin vào sự lựa chọn của chính mình. Muốn nói gì thì nói, nhưng mà.
Và ngày hôm nay, sự ghi nhận của cấp ủy.
Đặc biệt là tình cảm và sự kính trọng của người dân.
Dành cho ông Lê Quang Kính là điều quý báu nhất.
Mà người đảng viên, người lính Cụ Hồ này có được.
Phải nói rằng vai trò của ông Lê Quang Kính.
Hiện nay chi hội trưởng của cái chi hội 6 này.
Cũng là những người mà cũng rất là năng động và tích cực trong công tác tuyên truyền vận động.
Từ đó mà cũng thu hút được nhiều người tham gia.
Và đóng góp một phần rất lớn trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Cũng như các công trình của địa phương.
Từ khi ông Lê Quang Kính ông lên làm chi hội trưởng.
Cùng một số các ông các bà ở trong ban chấp hành.
Chi hội này tôi thấy hoạt động rất là năng nổ.
Và khuấy động được nhiều phong trào.
Ông Kính cũng là một cái người ta nói là cũng là một cái đầu tàu.
Thế bây giờ mà đầu mà không chạy mà ông cũng là ấy.
Thì để dân người ta cũng không thể là tất cả mọi việc.
Ông là đầu tàu gương mẫu.
Nên toàn bộ dân người ta cũng nhất trí và cũng tan theo.